Thưa quý vị và các bạn, trước kỳ họp thứ 10, Quốc hội khóa 14, các thế lực thù địch và những kẻ thiếu thiện chí tập trung chống phá, xuyên tạc về hoạt động của Quốc hội ta.
Họ cho rằng Quốc hội ta hoạt động không dân chủ, Quốc hội không có vai trò thực chất.
Nhưng thực tế hiệu quả hoạt động và sự quan tâm đặc biệt của xã hội đối với hoạt động của Quốc hội những năm qua đã vạch trần các luận điệu xuyên tạc nói trên.
Các luận điệu đó chỉ là đòn vô vọng của những kẻ có mưu đồ đen tối nhằm chống phá cách mạng nước ta.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết có tiêu đề.
Xuyên tạc hoạt động của Quốc hội, đòn vô vọng của những kẻ có mưu đồ đen tối của tác giả Hồ Quang Phương đăng trên báo Quân đội Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mỗi quốc gia đều có một chế độ chính trị phù hợp với lịch sử văn hóa và điều kiện kinh tế xã hội của mình.
Chế độ chính trị mà toàn thể dân tộc Việt Nam đang đồng lòng nỗ lực xây dựng là.
Chế độ chính trị pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân, hướng tới xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Trong đó, Đảng Cộng sản Việt Nam là lực lượng lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Đây là vấn đề cốt lõi hết sức rõ ràng của chế độ chính trị nước ta.
Vai trò lãnh đạo của Đảng đã được quy định rõ trong hiến pháp của Việt Nam, mà mới nhất là hiến pháp năm hai nghìn.
Điều 4 của Hiến pháp năm hai nghìn.
Phù hợp với ý chí của toàn dân tộc, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân.
Trước khi được thông qua, dự thảo hiến pháp năm 2013 đã được đưa ra lấy ý kiến rộng rãi toàn dân bằng nhiều hình thức phong phú cả ở trong nước và ở nước ngoài.
Kết quả lấy ý kiến cho thấy, đối với vai trò lãnh đạo của Đảng, người dân đều đồng lòng như dự thảo hiến pháp và cho rằng.
Mục tiêu, lý tưởng của Đảng không có gì khác hơn là lợi ích của dân tộc, đất nước và nhân dân.
Hiến pháp năm 2013 cũng quy định rõ.
Quốc hội là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quốc hội thực hiện quyền lập hiến, quyền lập pháp, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao đối với hoạt động của nhà nước.
Quốc hội do nhân dân bầu ra là cơ quan nhà nước cao nhất thực hiện quyền lực của nhân dân.
Chỉ Quốc hội mới có quyền thể hiện ý chí, nguyện vọng của nhân dân thành hiến pháp và pháp luật, thành các quy định chung mang tính chất bắt buộc phải tuân thủ đối với mọi tầng lớp trong xã hội.
Hiến pháp đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với nhà nước và xã hội.
Điều này không hề làm mất đi vai trò của Quốc hội, bởi quyền lực nhà nước ở nước ta là thống nhất, có sự phân công, phối hợp, kiểm soát giữa các cơ quan nhà nước.
Trong việc thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp, tư pháp. Đảng lãnh đạo nhà nước và xã hội, nhưng đó là sự lãnh đạo có nguyên tắc và theo quy.
Vì vậy, tất cả chủ trương đường lối của Đảng muốn đi vào đời sống để toàn dân nghiêm túc thực hiện thì đều phải được thể chế hóa bằng hệ thống pháp luật.
Vai trò quan trọng của Quốc hội thể hiện qua việc các chương trình, kế hoạch quan trọng là xương sống hoạt động của nhà nước.
Như kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước hàng năm.
Các kế hoạch đầu tư công phải được Quốc hội thông qua mới có thể triển khai thực hiện.
Công tác xây dựng pháp luật của Quốc hội.
Được thực hiện theo những quy trình rất chặt chẽ, bảo đảm tính dân chủ, công khai, minh bạch, phù hợp với tình hình thực tế của đất nước.
Quốc hội làm việc theo chế độ nghị trường và quyết định theo đa số.
Các dự án luật muốn trình ra Quốc hội cho ý kiến xem xét thông qua thì cơ quan soạn thảo trình Chính phủ cho ý kiến.
Rồi chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến trước khi trình ra Quốc hội.
Nếu không đạt phải tiếp tục chỉnh sửa.
Khi dự án luật trình ra Quốc hội.
Cùng với tờ trình của chính phủ thì phải kèm theo báo cáo thẩm tra của cơ quan thuộc Quốc hội.
Sau đó Quốc hội sẽ cho ý kiến trên tinh thần dân chủ công khai.
Theo quy trình thảo luận ở tổ, rồi thảo luận tại hội trường, được các cơ quan báo chí truyền thông phản ánh minh bạch.
Để tăng tốc độ xây dựng pháp luật, đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Thông thường một dự án luật được Quốc hội cho ý kiến và thông qua trong hai kỳ họp.
Tuy nhiên, với những dự án luật quan trọng, nhạy cảm.
Thì Quốc hội có thể xem xét cho ý kiến trong ba kỳ họp.
Có những dự án luật phải được chỉnh sửa nhiều lần mới hoàn chỉnh để được Quốc hội thông qua.
Điều này cho thấy vai trò lập pháp của Quốc hội là rất rõ ràng.
Và ý kiến của các đại biểu Quốc hội là rất quan trọng.
Không khí dân chủ cởi mở của Quốc hội.
Vai trò của các đại biểu Quốc hội càng được thể hiện rõ trong các phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Đại biểu Quốc hội có quyền chất vấn Chủ tịch nước.
Chủ tịch Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng và các thành viên khác của Chính phủ.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Người được chất vấn phải trả lời trước Quốc hội tại kỳ họp.
Hoặc tại phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong thời gian giữa hai kỳ họp Quốc hội.
Trong trường hợp cần thiết, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép trả lời bằng văn bản.
Các nội dung bàn về kinh tế xã hội và đặc biệt là các phiên chất vấn trong những kỳ họp của Quốc hội khóa 14 ngày càng sôi nổi.
Được phát thanh truyền hình trực tiếp, thu hút sự quan tâm theo dõi, đánh giá, góp ý của cử tri và nhân dân cả nước.
Việc tranh luận được khuyến khích khiến vấn đề chất vấn được làm rõ ràng hơn.
Nhất là các mặt hạn chế, trách nhiệm cán bộ và nêu rõ giải pháp.
Sau phiên chất vấn, Quốc hội sẽ ra nghị quyết về nội dung này.
Từ đó có cơ sở để theo dõi vấn đề đã được đặt ra và giám sát lời hứa hẹn của những người trả lời chất vấn.
Việc Quốc hội tăng cường hoạt động chất vấn khiến cho những người giữ các chức danh mà Quốc hội bầu phê chuẩn.
Luôn phải nỗ lực thể hiện rõ trách nhiệm của mình, không thể lơ là.
Một hoạt động cũng thể hiện vai trò vị thế của Quốc hội, đó là hoạt động lấy phiếu tín nhiệm.
Qua ba lần lấy phiếu tín nhiệm của hai nhiệm kỳ Quốc hội khóa mười ba.
Và khóa 14. Hoạt động này đã cho thấy hiệu quả trong việc thúc đẩy những người giữ chức danh được lấy phiếu tín nhiệm.
Phải tìm các giải pháp để nâng cao hiệu quả chỉ đạo, điều hành bộ ngành, cơ quan mà mình phụ trách.
Vì vậy, có những vị bộ trưởng, trưởng ngành rất buồn khi có nhiều phiếu tín nhiệm thấp.
Nhưng chính sự đánh giá đó là cơ hội để họ nhìn lại mình, biến thành động lực vươn lên.
Khắc phục những điểm còn hạn chế, hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn, đóng góp nhiều hơn vào sự phát triển của đất nước.
Thực tế, ở lần lấy phiếu tín nhiệm sau, đại đa số các vị bộ trưởng, trưởng ngành nói trên.
Đều có số phiếu tín nhiệm cao hơn hẳn lần trước đó.
Các chương trình giám sát của Quốc hội cũng thể hiện rõ hiệu quả.
Cùng với những nội dung giám sát thường xuyên như về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Thời gian qua, Quốc hội đã chọn những vấn đề nóng nhất, được cử tri và nhân dân quan tâm nhất để tiến hành giám sát tối cao.
Ví dụ, tại kỳ họp thứ 9 vừa qua, Quốc hội đã thực hiện giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Khi trong xã hội xuất hiện những vụ xâm hại trẻ em gây bức xúc dư luận.
Trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, cùng với việc quyết liệt đấu tranh chống tham nhũng, chống tiêu cực.
Trong bộ máy hành chính nhà nước nói chung. Quốc hội cũng rất quyết liệt chống tiêu cực trong đội ngũ của mình.
Quốc hội khóa 14 ghi nhận số đại biểu Quốc hội phải rời vị trí.
Khi chưa hết nhiệm kỳ, có lẽ ở mức độ kỷ lục.
Có những trường hợp không được công nhận tư cách đại biểu Quốc hội do vi phạm pháp luật như.
Trịnh Xuân Thanh, Nguyễn Thị Nguyệt Hường.
Có những trường hợp bị mất quyền đại biểu Quốc hội vì vi phạm pháp luật như.
Đinh La Thăng, Nguyễn Quốc Khánh, Châu Thị Thu Nga.
Một số trường hợp vi phạm kỷ luật Đảng đã bị miễn nhiệm cho thôi nhiệm vụ đại biểu Quốc hội như.
Lê Đình Nhường, Võ Kim Cự.
Phan Thị Mỹ Thanh, Hồ Văn Năm.
Có thể nói, việc gương mẫu xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật của các đại biểu Quốc hội.
Cho thấy hiệu lực của Quốc hội không chỉ từ vai trò chức năng theo quy định của hiến pháp pháp luật.
Mà còn từ phẩm chất, tư cách và năng lực hoạt động của các đại biểu Quốc hội.
Qua các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau các kỳ họp Quốc hội.
Đại đa số cử tri và nhân dân đều vui mừng vì hiệu quả hoạt động.
Uy tín của Quốc hội ngày càng được nâng cao.
Quốc hội ngày càng thể hiện tốt vai trò đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Điều đó đã tăng cường niềm tin của cử tri và nhân dân đối với Quốc hội.
Mỗi kỳ họp Quốc hội luôn là sự kiện chính trị xã hội được cử tri và nhân dân đặc biệt quan tâm theo dõi.
Bởi cử tri tin tưởng rằng những nguyện vọng, ý kiến tâm huyết của mình luôn được Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội trân trọng lắng nghe, bàn thảo nghiêm túc và từ đó cho ra những quyết sách.
Đúng đắn, đóng góp tích cực cho sự phát triển của đất nước, nâng cao đời sống nhân dân.
Thực tế đó là minh chứng bác bỏ đanh thép đối với những luận điệu của những đối tượng có âm mưu đen tối.
Cố tình xuyên tạc rằng Quốc hội không có vai trò thực chất, chỉ quyết nghị theo chỉ đạo của Đảng.
Chỉ mang tính hình thức, người dân thì quay lưng ngoảnh mặt lại với hoạt động của Quốc hội.
Đảng Cộng sản Việt Nam luôn vì lợi ích của nhân dân.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng luôn vì lợi ích của nhân dân.
Điều đó không chỉ đúng và biện chứng về mặt lý luận.
Mà luôn được chứng minh rõ ràng trong thực tế, không ai có thể phủ nhận.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết của tác giả Hồ Quang Phương.
đăng trên báo Quân đội Nhân dân có tiêu đề.
Xuyên tạc hoạt động của Quốc hội, đòn vô vọng của những kẻ có mưu đồ đen tối.
Trong bài viết, tác giả chỉ rõ, trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Các thế lực thù địch và những kẻ thiếu thiện trí.
Đã tập trung chống phá, xuyên tạc về hoạt động của Quốc hội ta.
Họ cho rằng Quốc hội ta hoạt động không dân chủ, Quốc hội không có vai trò thực chất.
Qua những cứ liệu thực tế sinh động và hiệu quả về hoạt động.
Và sự quan tâm đặc biệt của xã hội đối với hoạt động của Quốc hội Việt Nam những năm qua.
Tác giả đã bác bỏ các luận điệu xuyên tạc nói trên và khẳng định.
Các luận điệu đó chỉ là những đòn vô vọng của những kẻ có tâm địa thâm độc.
Mưu đồ đen tối đang tìm mọi cách để chống phá cách mạng Việt Nam.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.